Gần đây tại tỉnh Vĩnh Long đã liên tiếp xảy ra các vụ giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Đặc biệt, các đối tượng gây án ngày càng trẻ hóa mà nguyên nhân ban đầu chỉ là những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Sự tức giận, lời thách đố hay là một chút ấm ức trong lòng thì đã khiến cho một số bạn trẻ không làm chủ được bản thân và dẫn đến những hành động bạo lực côn đồ.
Đây là 6 thanh thiếu niên vừa bị công an thành phố Vĩnh Long mời làm việc và củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngô Tuấn Khanh nghĩ Lê Thị Kim Thoa chửi mình, liền rủ Trần Quốc Bảo và bốn thanh niên khác đi trên ba xe máy, mang theo hung khí chạy quanh các tuyến đường để tìm Thoa và Nguyễn Hoàng Duy.
Khi đến đường Trưng Nữ Vương, phường 1, thành phố Vĩnh Long, cả nhóm phát hiện Duy và Thoa cùng đi trên xe máy phía trước, liền vượt lên chặn đầu.
Khanh và Bảo đã dùng dao đâm chém làm cả hai nạn nhân bị thương.
Em mới uống cà phê xong mới kéo về phường 5.
Cái gặp mấy nó quay qua nó chửi cái gì á.
Không nghe rõ.
Rồi mấy em đi qua đó đến đây hắn gặp nó.
Rồi em mới về lấy đồ ra chém.
Em thấy việc em làm ra gây thương tích hai người đó là sai.
Em hối hận.
Theo số liệu thống kê của cơ quan chức năng tỉnh Vĩnh Long, trong gần 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra trên 200 vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Trong đó giết người 3 vụ.
Gây thương tích trên 40 vụ.
Thực tế cho thấy một số vụ án xuất phát từ mâu thuẫn tức thời.
Chỉ vì xích mích, mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống thường nhật.
Nhiều thanh thiếu niên sẵn sàng giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực, gây thương tích cho người khác.
Các đối tượng ngày càng trẻ hóa và đều có sử dụng hung khí để gây án.
Một số vụ diễn ra công khai, nơi công cộng, gây hoang mang, lo lắng trong nhân dân.
Về cái giải pháp tới đây thì về phía cơ quan công an cũng như các ngành đoàn thể.
Đặc biệt là ở cấp cơ sở, tích cực là mời, là cảm hóa giáo dục răn đe cũng.
Làm cho các em nhận thức một cách đúng đắn hơn.
Có cái kỹ năng cũng như cái tiếp xúc ứng xử có văn hóa, đảm bảo đúng theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt là đối với phụ huynh cũng như là các gia đình quan tâm theo dõi cái việc đi đứng quan hệ của con em mình.
Để có cái biện pháp giáo dục tốt hơn.
Qua các vụ cố ý gây thương tích trên cho thấy, nguyên nhân chủ yếu là ý thức chấp hành.
Tôn trọng pháp luật của một bộ phận dân cư, đặc biệt là thanh thiếu niên hiện nay đang bị xuống cấp.
Để xây dựng một môi trường sống lành mạnh, nhân ái, kéo giảm tình trạng giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Và hành xử theo kiểu côn đồ, đặc biệt là trong thanh thiếu niên.
Bên cạnh những nỗ lực của ngành công an thì rất cần sự chung tay vào cuộc của các ngành.
Các cấp trong việc phối hợp thực hiện các biện pháp phòng ngừa xã hội.
Kịp thời phát hiện, giải quyết rứt điểm các mâu thuẫn, tranh chấp, không để dẫn đến các xung đột bạo lực.